Sáng hôm nay mùng 6 tháng 9, CDC Hà Nội đã ghi nhận thêm 2 ca mắc mới trong vòng 12 giờ qua, trong đó.
Trường hợp phong tỏa vừa ghi nhận liên quan đến ổ dịch Thanh Xuân Trung ở ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi.
Quận Thanh Xuân. Như vậy, tính đến nay, phường Thanh Xuân Trung đã ghi nhận 463 ca mắc COVID-19.
Và cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư, tức là tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.529 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận.
Ngoài cộng đồng là 1.563 ca và số ca mắc là đối tượng đã được cách ly trước đó là 1.966 ca.
Về tình hình tiêm vaccine ở Hà Nội, đến nay Bộ Y tế đã phân bổ cho Hà Nội hơn 4,3 triệu liều.
Vaccine gồm ngành y tế thủ đô và các viện, đơn vị trung ương trên địa bàn. Hà Nội có hơn 5,7 triệu.
Người trên 18 tuổi, đến nay đã có hơn 3,13 triệu người được tiêm vaccine, chiếm đến 55% dân số trên 18.
Tuổi ở Hà Nội đã được tiêm vaccine COVID-19. Trong công điện số 1316, Bộ trưởng Bộ Y tế đề.
Nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, trong đó có thành phố Hà Nội, tiếp tục chỉ đạo các đơn.
Vị khẩn trương tổ chức tiêm chủng cho tất cả những trường hợp từ 18 tuổi trở lên, bao gồm cả phụ.
Nữ có thai và hoàn thành tiêm chủng mũi 1 cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi trước ngày 15 tháng 9.
Thành phố Hà Nội ưu tiên sớm cho những người có bệnh lý nền, người cao tuổi.
Người dân tại vùng đỏ, vùng cam, khu vực có mật độ dân cư cao.